Kinh tế số phát triển mạnh mẽ tại Việt Nam đã mang đến những cơ hội to lớn cho phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, nó cũng đặt ra những vấn đề mới cho công tác quản lý thuế.
Trong đó, quản lý rủi ro tuân thủ thuế đóng vai trò vô cùng quan trọng đối với người nộp thuế và việc quản lý thuế.
Đây được coi là xu hướng quản lý thuế của tương lai.
Với tốc độ tăng trưởng của nền kinh tế cùng với chủ trương đẩy mạnh hội nhập, tăng cường thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Ngày càng có nhiều doanh nghiệp, tổ chức cá nhân kinh doanh tại Việt Nam.
Vì thế, việc quản lý tuân thủ thuế trong nền kinh tế số gặp nhiều khó khăn hơn so với nền kinh tế truyền thống.
Điều này đòi hỏi cần có những giải pháp quản lý phù hợp, hiệu quả để bảo đảm nguồn thu cho ngân sách nhà nước. Nếu chúng ta bỏ qua biện pháp quản lý rủi ro để cho người ta tự khai, tự tính, tự nộp thì các cái lỗ hổng về thuế nó rất là nhiều. Và đặc biệt bây giờ chúng ta đang tiến tới thương mại điện tử toàn cầu và đang trong cái kỷ nguyên là số hóa, và người ta có thể.
Việt Nam ở nước ngoài đều có thể có thu nhập, vậy làm sao quản lý thuế được? Và đấy là một biện pháp đề ra và buộc là phải áp dụng phương pháp quản lý rủi ro. Tại Nhật Bản có một phòng công nghệ thông tin sẽ tiến hành thu thập thông tin của người nộp thuế.
Và tiến hành phân tích dựa trên cơ sở dữ liệu đấy.
Và trong nghiệp vụ triển khai hàng ngày.
Sẽ có một phần mềm liên quan, đó là quản lý rủi ro.
Và như chia sẻ trong hội nghị.
Tại Nhật Bản, đơn vị trực tiếp đi làm việc với các doanh nghiệp để tiến hành điều tra tuân thủ.
Thuộc phòng quản lý doanh nghiệp lớn và thuế thu nhập cá nhân.
Chính vì thế, có thể hiểu được là tại Nhật Bản.
Việc quản lý tuân thủ đấy không có một bộ phận chuyên.
Nhưng các phòng ban liên quan cùng phối kết hợp để tiến hành quản lý tuân thủ.
4 tháng đầu năm 2024, cơ quan thuế đã thực hiện được 10.500 cuộc thanh tra, kiểm tra.
Kiểm tra được trên 98.300 hồ sơ khai thuế tại cơ quan thuế.
Tổng số tiền kiến nghị xử lý qua thanh tra kiểm tra là trên 9.900 tỷ đồng.
và nộp thêm vào ngân sách trên 1.700 tỷ đồng.
Công tác quản lý nợ thuế ước thu bổ sung thêm 32.000 tỷ đồng.
Việc áp dụng quản lý thuế theo rủi ro sẽ giúp cơ quan thuế phân bổ và sử dụng có hiệu quả các nguồn lực.
Để tập trung quản lý nhóm người nộp thuế có mức độ tuân thủ thấp nhất.
Khả năng gian lận về thuế cao nhất, tiết kiệm thời gian, hiểu được hành vi tuân thủ của người nộp thuế.
Từ đó có chiến lược xử lý rủi ro phù hợp, giám sát chặt chẽ và xử lý kịp thời các hành vi không tuân thủ.
Nâng cao tính tuân thủ tự nguyện của người nộp thuế.
Bên cạnh đó, việc cơ quan thuế áp dụng phân tích rủi ro, quản lý tuân thủ để khuyến khích.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người nộp thuế.
Thực trạng về công tác quản lý thuế theo phương thức rủi ro thì cộng đồng doanh nghiệp đánh giá cao.
Cái việc này đã tạo điều kiện cho doanh nghiệp an tâm hơn cũng như là tin tưởng hơn vào cái sự vận hành của mình.
Nhưng tựu chung lại thì doanh nghiệp cũng muốn rằng là doanh nghiệp sẽ luôn đồng hành cái tiến trình này.
Và trong cái quá trình đó thì doanh nghiệp cũng rất là trân trọng những cái nỗ lực của ngành thuế.
Trong việc cải cách thủ tục hành chính trong công tác thuế.
Có cái sự tuyên truyền.
Phối hợp hướng dẫn để doanh nghiệp hiểu trúng, hiểu đúng, làm đúng trong công tác thuế.
Để chúng ta cùng hỗ trợ giữa người quản lý và người được quản lý cùng hoàn thành nhiệm vụ.
Yêu cầu của công tác quản lý hiện đại thì chúng ta không thể quản lý riêng biệt từng nhóm đối tượng.
Mà phải có một sự so sánh dựa trên cơ sở dữ liệu lớn.
Hiện nay cơ sở dữ liệu lớn của ngành thuế thì gồm có cơ sở dữ liệu quản lý thuế.
Cơ sở dữ liệu hóa đơn điện tử.
Cơ sở dữ liệu báo cáo tài chính.
Tất cả những nội dung này phải được phân tích và tổng hợp, tích hợp tập trung tại cơ quan trung ương.
Tại một đơn vị chuyên biệt có năng lực về thống kê cũng như ứng dụng các công nghệ.
Trên cơ sở nền tảng kỹ thuật hiện đại của cách mạng công nghiệp 4.0.
Để đưa ra những quyết định về hành chính làm sao thuận lợi và khách quan và tạo cho sự phát triển của nền kinh tế.
Vừa qua, việc triển khai bản đồ số hộ kinh doanh, cá nhân kinh doanh cũng là một phương thức quản lý mới.
Giúp thu thập, công khai hộ kinh doanh cá nhân kinh doanh.
Bản đồ số hộ kinh doanh là tập hợp các thông tin đã được mã hóa và lưu trữ dưới dạng số.
Thông tin hiển thị trên chức năng bản đồ số hộ kinh doanh là các thông tin phải công khai đối với hộ kinh doanh.
Phương thức này được các đơn vị kinh doanh đánh giá rất cao bởi tính minh bạch, công khai.
Với cái mục tiêu là công khai thông tin của các hộ khoán ấy, thì cái bản đồ số hộ kinh doanh thì nó là một cái giải pháp tiên tiến.
Hơn các cái giải pháp công khai thông tin theo hình thức thủ công như là dán giấy, rồi là gửi các cái thông tin, dán các cái thông tin hoặc là gửi các cái danh sách đến các cơ quan ban ngành.
Thành thủ công như trước đây thì với hình thức bản đồ số này thì nó sẽ đáp ứng được cái khả năng tương tác giữa người nộp thuế với cơ quan thuế.
Cũng như là các cái tiếp nhận các ý kiến phản hồi một cách trực tiếp trên hệ thống điện tử của Tổng cục Thuế.
Từ các người dân, doanh nghiệp cũng như là các cái ban ngành, cơ quan, chính quyền địa phương.
Và từ đó thì giúp cho cái công tác quản lý thuế đối hội khoán nó sẽ minh bạch và kịp thời hơn.
Việc triển khai chức năng bản đồ số hộ kinh doanh đã hỗ trợ thêm một hình thức triển khai các thông tin phải công khai của hộ kinh doanh theo quy định.
Cùng với các hình thức công khai đang áp dụng hiện hành thì chức năng bản đồ số hộ kinh doanh sẽ hỗ trợ cơ quan thuế quản lý người nộp thuế một cách trực quan.
Bắt tốt địa bàn, chống sót hộ, chống thất thu ngân sách, góp phần nâng cao công tác xây dựng dự toán đối với hộ kinh doanh.
Để thực hiện quản lý tuân thủ hiện đại dựa trên phân tích rủi ro được xây dựng trên một số yếu tố cơ bản.
Các yếu tố này có thể được phân tích thành 4 nhóm chính gồm: xây dựng cơ sở pháp lý, xác định các tiêu chí rủi ro và phương pháp phân tích rủi ro.
Xây dựng các nguyên tắc và quy trình hướng dẫn thực hiện quản lý rủi ro tuân thủ thuế.
Xây dựng hệ thống ứng dụng cơ sở dữ liệu và quản lý tuân thủ thuế.
Hiện tại thì chúng tôi đang phân chia ra làm 3 nhóm rủi ro: rủi ro cao, rủi ro trung bình và rủi ro thấp.
Và tương ứng như vậy thì chúng tôi cũng sẽ xác định ra các cái nhóm người nộp thuế theo các cái mức tuân thủ khác nhau.
Kết hợp trên cơ sở các cái kết quả của công tác phân tích rủi ro cùng với lại là cái kết quả của công tác thanh tra kiểm tra và cái công tác quản lý theo thực tế của doanh nghiệp.
Thì chúng tôi xây dựng các cái bộ chỉ số tiêu chí về đánh giá tuân thủ của người nộp thuế theo 4 nhóm tuân thủ.
Tuân thủ cao, tuân thủ trung bình, tuân thủ thấp và không tuân thủ.
Với mỗi nhóm người nộp thuế, với mỗi mức tuân thủ của người nộp thuế, biện pháp quản lý thuế khác nhau.
Dữ liệu người nộp thuế ở đây thì sẽ không chỉ dừng lại ở những cái dữ liệu mang tính kế toán và tài chính.
Ngoài ra thì mình có thể thu thập thêm các cái dữ liệu giao dịch, chi tiết giao dịch cũng như là các cái dữ liệu về hành vi của người nộp thuế.
Thế thì sau cái quá trình mà chúng ta thu thập được dữ liệu và chúng ta tích lũy được dữ liệu trong một cái thời gian lịch sử.
Nó đủ mang ý nghĩa thống kê một vài năm. Đấy, thì chúng ta có thể tiến tới các cái bước tiếp theo, đấy là thực hiện các cái bài toán phân tích.
Thì ở đây các bài toán phân tích nó có rất là nhiều kỹ thuật mà chúng ta sẽ phải đi sâu vào chi tiết nhiều hơn.
Có thể nói việc triển khai áp dụng quản lý rủi ro của cơ quan thuế Việt Nam đang ở giai đoạn phát triển.
Cần có một bộ máy đủ thẩm quyền, chức năng nhiệm vụ.
Và năng lực thực tế làm đầu mối chủ trì việc xây dựng, tổ chức thực hiện chương trình quản lý rủi ro tổng thể ngành thuế.
Hiện nay trong thực hiện cái đề án 06 chẳng hạn thì vấn đề dữ liệu tích hợp tập trung.
Có một yêu cầu đặt ra là chúng tôi phải tổng hợp dữ liệu của người nộp thuế 360 độ người nộp thuế.
Và dữ liệu này cần phải được chia sẻ cho các cơ quan quản lý nhà nước ở trong nước cũng như quốc tế.
Việt Nam cũng là thành viên của Diễn đàn Toàn cầu về trao đổi thông tin.
Do đó cần phải có một đơn vị chuyên biệt để chịu trách nhiệm về vấn đề tổ chức dữ liệu.
Phân tích dữ liệu, đánh giá và chia sẻ dữ liệu với cả các cơ quan trong nước và quốc tế.
Do đó thì chúng tôi cần phải có một cái cơ quan gọi là chịu trách nhiệm thực sự là có chức năng quản lý nhà nước.
Quản lý tất cả dữ liệu của người nộp thuế trong nước và quốc tế.
Chịu trách nhiệm để chia sẻ dữ liệu và phân tích cái dữ liệu này và đưa ra những cái quyết định về hành chính.
Của nhà nước đối với từng nhóm đối tượng.
Trong điều kiện kinh tế xã hội hiện nay, số lượng người nộp thuế ngày càng tăng.
Quy mô hoạt động ngày càng lớn, tính chất hoạt động ngày càng phức tạp.
Tiềm ẩn nhiều rủi ro về thuế, cùng với yêu cầu chuyển đổi số mạnh mẽ.
Hiện đại hóa công tác quản lý, nâng cao hiệu lực, hiệu quả của công tác quản lý thuế.
Việc thay đổi phương thức quản lý thuế từ quản lý thuế truyền thống sang quản lý thuế theo phương thức phân tích rủi ro.
Quản lý tuân thủ người nộp thuế là phù hợp để bảo đảm nguồn thu cho ngân sách nhà nước.
Phục vụ cho công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.